Thưa quý vị và các bạn, vừa qua trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã liên tiếp xảy ra hai vụ mất trộm xe ô tô. Kẻ gian lợi dụng sơ hở của các chủ phương tiện khi để xe ô tô qua đêm ở cửa nhà và không có người trông coi để phá khóa lấy trộm xe.
Và đây cũng là một hành vi vi phạm mới lần đầu tiên xảy ra trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Anh Nguyễn Đức Tuân, trú tại tổ 15 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên đã rất vui mừng vì chỉ chưa đầy 2 ngày sau khi trình báo, chiếc xe ô tô trị giá gần 200 triệu đồng của gia đình đã được công an thành phố Thái Nguyên điều tra làm rõ, thu hồi lại tài sản. Đâu cái khóa hôm đấy để đâu? Không bao giờ nghĩ là trộm lấy xe ô tô cả. Gia đình thì có cái xe đấy thì nó cũng không phải là xe đắt tiền.